Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong kỳ điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính thì giá xăng dầu đồng loạt giảm kể từ 15 giờ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 2.
Theo đó, xăng E5 giảm 320 đồng một lít, giá bán là 22.540 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 giảm 320 đồng một lít, giá bán là 23.440 đồng một lít.
Giá dầu diesel giảm 760 đồng một lít, giá bán là 20.800 đồng một lít.
Tại kỳ điều hành lần này thì Liên Bộ Công Thương Tài chính dừng chi quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Liên Bộ cũng dừng trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu với xăng E5, xăng RON 95, trích lập quỹ bình ổn xăng dầu với giá dầu diesel là 6.